Vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người và cố ý gây thương tích, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Thanh và Trần Hải Nam về hành vi giết người và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Vũ Linh về hành vi cố ý gây thương tích. Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 30 tháng 4, trong lúc Linh cùng Thanh và nhóm bạn uống bia tại quán nhậu Quốc Huy.
Thuộc ấp Phú Hòa 2, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Thì xảy ra mâu thuẫn giữa Linh với Nguyễn Văn Khánh, chú xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Đang nhậu cùng nhóm bạn gần đó.
Thanh đã gọi Trần Hải Nam và một số thanh niên khác mang theo hung khí đến quán Quốc Huy.
Đến nơi thấy Khánh đang đứng trước quán, nhóm của Thanh đã lao vào đánh Khánh.
Và trong lúc xô xát, Nam đã dùng dao bấm đâm nhiều nhát vào người Khánh, khiến cho nạn nhân tử vong.
Những thông tin về truy nã tội phạm sẽ tiếp tục ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn Hòa.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung, xã Chuyên Mỹ, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội là đối tượng Nguyễn Anh Đức.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 8 ngõ 299 Tây Sơn, phường Ngã Tư Sở.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Phòng An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Thị Thùy Trang.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, thị trấn Yên Ninh, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp.
Đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.